Khăn xếp là một phụ kiện độc đáo làm tôn lên vẻ đẹp cho tà áo dài Việt Nam.
Khăn xếp trở thành một biểu tượng cho nét đẹp văn hóa của người dân Việt Nam ta.
Và trong buổi sáng ngày hôm nay, mời quý vị cùng chúng tôi về thăm ngôi làng duy nhất ở miền Bắc.
Còn tiếp tục giữ nghề làm khăn xếp.
Thôn Giáp Nhất nằm tại thị trấn Nam Giang, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Là nơi duy nhất ở miền Bắc còn giữ nghề làm khăn xếp.
Toàn thôn có hơn 1.000 hộ dân, trong đó khoảng 200 hộ làm nghề.
Tuy nhiên, không ai biết chính xác nghề có từ khi nào.
Đến nay, người dân chỉ lưu truyền câu chuyện về thời kỳ thịnh hành nhất của khăn xếp trong lịch sử.
Năm 1939, 1940 là lúc bấy giờ là cái nghề làm nghề khăn xếp là thịnh nhất.
Trong những cái năm đấy thì là đã có các cụ truyền đạt lại là.
Vua Bảo Đại đã về thành Nam Nam Định để tham quan cái Nam Định.
Xong là cũng đã ghé qua cái làng nghề để cũng đội cái sản phẩm của làng nghề khăn xếp.
Theo các nghệ nhân giáp nhất, khăn xếp có ba loại, khăn dành cho nam, cho nữ.
Và loại khăn cả nam và nữ đều đội được.
Trước đây khăn xếp chủ yếu được làm với duy nhất một màu đen cho đàn ông đội.
Nhưng để thích ứng với nhu cầu của xã hội.
Khăn xếp dần dần được chuyển sang đủ các loại màu và mẫu mã sử dụng với các mục đích khác nhau.
Theo thăng trầm của thời cuộc, có lúc khăn xếp dường như bị lãng quên.
Nhưng bằng tình yêu với nghề của ông cha, những người con giáp nhất vẫn nỗ lực giữ nghề.
Và cho đến ngày nay, Giáp Nhất vẫn là nơi gìn giữ tinh hoa văn hóa dân tộc.